Với hàng trăm đường mòn lối mở tại khu vực biên giới.
Trong nhiều năm qua, các đối tượng phạm tội về ma túy đã lợi dụng triệt để những cung đường này.
Để vận chuyển ma túy vào Việt Nam và xuất đi nước thứ ba.
Tại một số tỉnh giáp biên, có thể nói có rất nhiều bản ước tính trên 80% số dân đã lệ thuộc vào ma túy.
Để rồi trở thành người phạm tội về ma túy.
Sớm dự báo được thủ đoạn của những đối tượng phạm tội cùng với các lực lượng chức năng khác.
Lực lượng công an đóng vai trò hết sức quan trọng trong cuộc đấu tranh với tội phạm ma túy xuyên biên giới.
Trong suốt một thời gian dài, lực lượng công an đã kiên trì nắm tình hình.
Và chủ động đưa ra nhiều biện pháp đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy vùng biên.
Song song với đó thì việc tuyên truyền giáo dục hướng dẫn cho người dân tránh xa hiểm họa ma túy.
Cũng luôn được tích cực triển khai.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại các xã biên giới ở huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Hủa Hin là vùng giáp ranh giữa Việt Nam và Lào.
Đây được coi là thánh địa của ma túy tại vùng đất của tỉnh Sơn La.
Và cũng tại đây thì có 90% hộ dân là hộ nghèo.
Tuy nhiên là rất nhiều hộ dính vào ma túy vì bị rủ rê lôi kéo sang Lào mua bán sử dụng chất ma túy trái phép.
Gia đình này có bố, mẹ và cả hai người con trai đều đang bị kết án liên quan đến ma túy.
Nhưng đó không phải là điều hiếm gặp tại xã Mường Hung.
Bởi tại đây có hơn 90 người nghiện ma túy.
Anh Lường Văn Hợp, người dân tộc Thái, vừa chấp hành xong án, nay trở về địa phương cho biết.